Nông thôn mới, chương trình đã nhận được sự hưởng ứng và tham gia tích cực của các ngành, các cấp và đông đảo nhân dân trong tỉnh, tạo thành một phong trào thi đua rộng khắp trong thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Các huyện, thành phố, thị xã đã xây dựng kế hoạch và tổ chức phát động phong trào thi đua, đã thực hiện ký kết giao ước thi đua.
Các xã trên địa bàn đều tổ chức ký kết giao ước thi đua với thôn bản và hộ gia đình, đặc biệt là việc phát triển các thế mạnh của tỉnh, trong đó có việc xóa đói giảm nghèo từ việc phát triển kinh tế trang trại.
Nghệ An rất quan tâm đến cái việc là hỗ trợ người dân rồi tổ chức lại sản xuất để nâng cao đời sống cho nhân dân.
Để phát triển kinh tế của nông thôn thì ngoài cái kinh tế hộ thì cái kinh tế trang trại là một cái nội dung mà được Nghệ An cũng rất là quan tâm. Cái kinh tế trang trại thì nó có.

Từ cấp xã đến cấp huyện, rồi các phòng ban nên họ quan tâm giúp đỡ, tạo điều kiện từ thứ nhất là về con giống, rồi là về kỹ thuật, về phương diện thú y thì họ cũng cử người về vaccine các kiểu để gia đình tôi nó cũng đỡ một phần nào trong cái và đồng hành cùng gia đình.
Ở đây tất cả các nguồn thức ăn là của địa phương và có nguồn gốc xuất xứ, ví dụ như là ngô thì tôi lấy ở nhân dân quanh vùng đây, họ trồng bên soi tôi thu mua về sẵn làm lên men sinh học theo cái quy trình của cái tổ chức JICA Nhật Bản, họ hướng dẫn phối chế.
Bên cạnh việc mô hình sản xuất đem lại thu nhập cao cho gia đình.
Trang trại của anh Lê Hồng Sinh còn đem lại thu nhập từ 4 đến 6 triệu đồng một tháng cho hơn 10 người trên địa bàn huyện.